Tin bão khẩn cấp về cơn bão số 4 năm 2017 có tên gọi quốc tế là Conso.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 13 h ngày 24 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 140 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 13 giờ ngày 25 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,4 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía Nam Vịnh Bắc Bộ, cách đất liền các tỉnh Thanh Hóa, Quảng Bình khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 9, cấp.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó, áp thấp nhiệt đới này tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng thấp trên khu vực Trung Lào.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 4 sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Tâm bão dự kiến là tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Dự kiến bão sẽ đổ bộ vào đêm ngày 25, rạng sáng ngày 26.
Tháng 7, cường độ lúc cập bờ là cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương chủ động sẵn sàng các phương án ứng phó bão.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, thường xuyên theo dõi diễn biến bão, mưa lũ, tình hình xả lũ hồ chứa.
Diễn biến mực nước trên các hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình, tổng hợp công tác triển khai của các địa phương ứng phó với bão và xả lũ từ các hồ thủy điện.
Tất cả các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Đà Nẵng phối hợp với Bộ đội Biên phòng thông tin, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.